Gian qua. Nếu đề xuất kể trên của Bộ Y tế được thông qua, khái niệm F1, người tiếp xúc gần với người nhiễm sẽ thay đổi gần như hoàn toàn.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng nhắc nhở nhau cần thận trọng, tránh tâm lý chủ quan mà lơ là phòng dịch.
Bởi có trường hợp F1 ủ bệnh khoảng 3-4 ngày mới phát ra triệu chứng và áp lực lại thêm đè nặng lên hệ thống y tế, vốn đã và đang chịu nhiều sức ép.
Hiện tại số lượng F0, F1 quá nhiều, nhiều công việc đình trệ.
Nếu được tạo điều kiện thì quá tốt.
Hướng tới mục tiêu bình thường hóa dịch COVID-19, đây là đề xuất hoàn toàn hợp lý và cần thiết.
Hoàn toàn tán thành đề xuất này, nhưng phải tuyên truyền khuyến cáo người dân tuân thủ 5K chuẩn chỉnh hơn, không thể duy trì tinh thần chủ quan.
Hy vọng đề xuất thông qua để mọi hoạt động của xã hội trở lại bình thường, giảm bớt khó khăn cho người lao động.
Với tinh thần phòng chống dịch là không có tiền lệ nên không cầu toàn, không nóng vội, bám sát tình hình.
để tiếp tục giúp đỡ người lao động
Điều chỉnh phù hợp, kiểm soát các trường hợp nguy cơ cao, chuyển nặng, tử vong.
Tiếp tục thực hiện nghiêm và linh hoạt hiệu quả công thức 5K cộng vaccine cộng thuốc điều trị cộng công nghệ cộng đề cao ý thức người dân và các biện pháp linh hoạt khác.
Vận dụng linh hoạt trong điều kiện cụ thể.
Điều đó có nghĩa là trong thời gian tới sẽ tiếp tục có nhiều biện pháp thích ứng linh hoạt để phòng chống dịch.
Sẽ có những rủi ro nhất định khi nới lỏng cho F0 và F1, nhưng để đạt được đa mục tiêu kiểm soát dịch, thúc đẩy phục hồi phát triển nhanh và bền vững.
Đảm bảo an sinh xã hội, quốc phòng an ninh, thì chúng ta cũng cần phải cân nhắc, so sánh thiệt hơn.
Và trên hết, cư dân mạng tin rằng mọi giải pháp đều lấy người dân doanh nghiệp làm chủ thể trung tâm như Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo thì sẽ luôn có sự đồng thuận cao nhất.
Bạn nghĩ sao về việc Bộ Y tế đề xuất F0, F1 có thể đi làm?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.